Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa tuyên án vụ án bán rẻ 9 triệu cổ phần của công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Cho công ty Nguyễn Kim đối với bị cáo Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm nhiệm kỳ 2015-2020 và 19 bị cáo liên quan.
Theo đó, ông Tất Thành Cang lãnh 10 năm tù, hình phạt này thấp hơn mức 12 đến 14 năm tù Viện Kiểm sát đề nghị trước đó.
Bị cáo Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc, thành viên Hội đồng thành viên IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco bị tuyên án 11 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, 9 năm tù về tội tham mô tài sản.
Tổng hình phạt cho cả hai tội là 20 năm tù.
Bị cáo Hồ Thị Thanh Phúc, cựu tổng giám đốc Sadeco, lĩnh 9 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
7 năm tù về tội tham mô tài sản.
Tổng hình phạt cho cả hai tội là 16 năm tù.